Sáng nay ngày 5 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 500 kg nầm lợn đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 1 năm 2021, tại khu vực đường Lê Quảng Ba, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phát hiện một lô hàng đang tập kết có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng phát hiện có 10 bao tải chứa nầm lợn đông lạnh, tổng trọng lượng 500 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.